Do ảnh hưởng của vùng hội tụ gió trên cao hoạt động mạnh dần lên nên từ ngày 20 tháng 7.
Bắc Bộ có mưa rào và rông, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Trong khi đó thì khu vực Trung Bộ ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, đợt mưa này có khả năng kéo dài trong 2 đến 3 ngày tới.
Thời gian mưa tập trung vào đêm và sáng sớm, nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại một số khu vực.
Thuộc các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Hòa Bình, Hà Giang, Tuyên Quang, Yên Bái, Lào Cai, Cao Bằng, Bắc Kạn.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do lốc sét mưa đá là cấp 1.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mây, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi. Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc sét và mưa đá, gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 26 đến 38 độ C, có nơi trên 39 độ C.